Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, thì ngành du lịch các địa phương trên cả nước.
Sẽ bị ảnh hưởng nặng nề, trong đó có cả phố cổ Hội An.
Nhưng mà nhờ triển khai tốt công tác phòng chống dịch bệnh, tạo được niềm tin đối với du khách.
Thì thành phố này đang nhận được những tín hiệu rất đáng mừng.
Từ việc lượng khách châu Âu đang dần phục hồi trở lại.
Mặc dù lượng khách đến từ các nước như Trung Quốc hay Hàn Quốc sụt giảm mạnh.
Do các biện pháp giới hạn, nhưng Hội An vẫn nhộn nhịp du khách.
Những du khách đến từ châu Âu và Bắc Mỹ này dù có lo ngại về bệnh dịch.
Nhưng vẫn tin tưởng và lựa chọn Hội An như một điểm đến an toàn.
Mặc dù hiện nay virus corona đang ảnh hưởng rất nhiều nơi trên thế giới.
Ban đầu mẹ con tôi cũng khá lo lắng, nhưng thật sự nơi đây khá an toàn.
Lúc đầu tôi cũng khá lo khi đi du lịch các nước Đông Nam Á.
Nhưng sau khi tìm hiểu thì tôi thấy nguy cơ lây nhiễm khá là thấp.
Tôi quyết định không hủy chuyến đi này và đó thật là một lựa chọn đúng.
Vì đây là một thành phố rất đẹp.
Theo thống kê của chính quyền thành phố Hội An.
Hiện mỗi ngày khu phố cổ vẫn thu hút khoảng 3 du khách mua vé tham quan.
Và hơn 10 khách lưu trú mỗi đêm, đạt công suất sử dụng phòng gần 50.
Trong đó chủ yếu là khách châu Âu và Bắc Mỹ.
Hiện tại là khách vẫn đến bình thường. Công suất của phòng khách sạn.
Thì vẫn đạt đến 60 đến 70% khách ao.
Còn khách châu Á là khách Trung hay là khách Hàn giảm.
Cũng giảm theo cái dịch Covid-19.
Nếu như bạn muốn đến du lịch Hội An, hãy cứ đi như bình thường.
Ở đây chẳng có gì cản trở kỳ nghỉ của bạn cả.
Chúng tôi không quan tâm lắm về virus corona.
Mà thay vào đó, chúng tôi dành sự quan tâm để tham quan đô thị cổ xinh đẹp này.
Như làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh cho cả nhân viên và du khách.
Mà lượng khách đến với phố cổ Hội An đã có dấu hiệu khởi sắc trở lại.
Sau thời gian ảm đạm dịp Tết Nguyên đán.